Vào đêm qua và rạng sáng nay ngày 1 tháng 7, trên địa bàn các huyện Sapa, Mường Khương và Simacai của tỉnh Lào Cai đã xảy ra mưa lớn kéo dài, gây thiệt hại nhiều về nhà ở, giao thông và hoa màu của người dân.
Tại huyện Sapa, mưa lớn tới 97 mm đã gây lũ cục bộ đổ từ thị trấn xuống bản du lịch Cát Cát.
Dòng nước lớn từ trên cao đổ xuống tràn qua 4 nhà dân làm hư hại nhiều tài sản và phá hỏng một ao cá hồi hơn 1.000 con của hợp tác xã Song Nhi.
Còn tại huyện Mường Khương, mưa lớn cũng gây ngập úng 11 ha lúa của người dân, một hộ dân bị hư hại nhà cửa.
Tại xã Xín Tráng của huyện Simacai, nước lũ gây ngập úng 3 ha lúa, 2 ha ngô đang chuẩn bị cho thu hoạch và làm các tuyến đường liên thôn bị sạt lở gây ách tắc giao thông.
Ngay sau khi xảy ra thiên tai, các cơ quan chức năng của tỉnh Lào Cai đã huy động lực lượng tại chỗ giúp người dân khắc phục hậu quả, nhanh chóng ổn định lại đời sống và sản xuất.